Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu thông báo các lực lượng vũ trang của nước này đã hoàn thành mục tiêu chính của năm 2023.
Trong chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, đó là đẩy lùi các cuộc phản công của Kiev.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga nhấn mạnh các yếu tố chính cho phép quân đội Nga đẩy lùi các nỗ lực tiến quân của Ukraine.
Là việc tạo ra một hệ thống tuyến phòng thủ hiệu quả, khả năng chiến đấu cao của tất cả các đơn vị.
Độ tin cậy và hiệu quả của thiết bị quân sự Nga.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết thêm, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã đánh giá cao công việc của ban lãnh đạo cùng nhân sự Bộ Quốc phòng của nước này.
Phát biểu về những diễn biến gần đây, ông Shoigu cũng cho rằng quân đội Nga ngày càng chiếm được nhiều vị trí thuận lợi.
Và mở rộng lãnh thổ kiểm soát ra mọi hướng trong vùng chiến dịch đặc biệt.